Sau khi có tiền, Loan đã mang đi trả nợ và sử dụng vào mục đích khác.
Tại cơ quan công an, Loan còn khai nhận cũng với thủ đoạn trên.
Đã lừa mượn của 7 người khác với tổng số tiền trên 4,8 tỷ đồng.
Công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh cho biết vừa bắt tạm giam đối tượng.
Truy nã Thạch Thị Linh, trú tại ấp Sóc Dừa, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày năm tháng 9, các tu sĩ đang tu học tại chùa Long Trường.
Thuộc xã Tân Hiệp, huyện Trà Cú bị mất trộm ba điện thoại di động.
Tổng trị giá gần 4 triệu đồng.
Qua điều tra, công an huyện Trà Cú mời Thạch Thị Linh về làm việc.
Linh đã thừa nhận hành vi trộm cắp của mình.
Công an huyện Trà Cú đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thạch Thị Linh.
Nhưng sau đó đối tượng bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 28 tháng 11, khi đang thực hiện hành vi trộm cắp điện thoại di động.
Tại nhà của người dân thuộc xã Ngọc Biên, huyện Trà Cú.
Thì Linh bị công an huyện Trà Cú bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Thạch Thị Linh khai nhận.
Trong thời gian trốn truy nã, đối tượng đã thực hiện chót lọt thêm 4 vụ trộm cắp tài sản.
Gồm ba điện thoại di động, một máy tính bảng, một xe mô tô và 500.000 đồng tại nhiều địa phương.
Hiện công an huyện Trà Cú tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng người lớn vắng nhà, kẻ gian đã đột nhập vào nhà.
Uy hiếp trẻ con nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng chưa kịp thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Thì đã bị người nhà phát hiện, bắt giữ và giao cho cơ quan công an.
Vụ việc xảy ra tại tiệm tạp hóa của chị Lê Thị Hiền.
Ở thôn 5 thị trấn Ea Súp, huyện Ea Súp.
Trong lúc chị Hiền và chồng đi làm vắng.
Thì có hai đối tượng đã vào tiệm tạp hóa của gia đình chị.
Dùng vũ lực uy hiếp hai đứa trẻ để cướp tài sản.
Nhưng trong khi hai đối tượng đang lấy hộp đựng tiền bán hàng.
Thì hai vợ chồng chị Hiền quay về và bắt giữ được đối tượng Y Dung Nie.
Khai thác Y Dung, Công an huyện Ea Súp đã tổ chức.
Truy bắt đối tượng còn lại là Izan Siu.
Trẻ em ở nhà một mình, bất cứ là ban đêm hay ban ngày, mà đặc biệt là ban đêm và những cái vùng hẻo lánh. Hiện công an huyện Ea Súp đã hoàn tất hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên trước pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, chưa bao giờ người tiêu dùng có thể nghĩ là.
Việc mua bán mặt hàng nóng lại có thể dễ dàng như là mua một món đồ quần áo.
Hay là mỹ phẩm tới như vậy.
Người dùng chỉ cần gõ từ khóa như là mua bán vũ khí tự vệ.
Là có thể tìm thấy hàng loạt thông tin giao bán với nhiều mặt hàng nóng khác nhau.
Những người giao bán sẽ công khai đăng mặt hàng, tính năng, giá tiền.
Cũng như là số điện thoại để trao đổi.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều tra làm rõ 74 đối tượng là thanh thiếu niên trong tỉnh.
Có hành vi mua bán trái phép linh kiện chế tạo súng tự chế.
Đối tượng lên mạng xã hội tìm hiểu giao dịch rồi chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Cho một số đối tượng ở tỉnh Đồng Nai để mua linh kiện súng hơi cồn và súng hơi các loại.
Hiện tại cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã thu được 72 linh kiện và 17 khẩu súng độ chế.
Các đối tượng khai nhận lắp ráp súng tự chế phục vụ cho việc săn bắn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử.
Mặc dù pháp luật đã quy định là những loại vũ khí quân dụng và công cụ hỗ trợ.
Là những phương tiện đặc biệt trang bị cho các cơ quan tổ chức sử dụng trong việc giữ gìn trật tự an ninh.
Tuy nhiên vì lợi nhuận thì các đối tượng vẫn lén lút mua bán, quảng cáo mặt hàng nóng này.
Và điều đó thì đặc biệt tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng xấu đến an toàn xã hội.
Tạo các clip hướng dẫn cách chế tạo, lắp ráp súng đăng tải trên các trang mạng xã hội.
Và thông qua đó để bán súng săn.
Ba đối tượng là Nguyễn An Sơn, Tạ Văn Vũ và Vũ Hào Quang đã bị cơ quan công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính tổng cộng số tiền là 80 triệu đồng.
Kiểm tra nhà trọ của Sơn, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều phụ tùng, máy móc các loại dùng để chế tạo súng hơi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định giữa năm 2017, Sơn mua các thiết bị như là ống nhôm, ống thép.
Ống nhựa, van bình cứu hỏa về chế tạo thành các bộ phận của súng săn.
Sau đó làm các clip hướng dẫn cách chế tạo, lắp ráp súng đăng tải trên các trang mạng xã hội để giới thiệu bán hàng.
Sơn thuê Tạ Văn Vũ sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook do Sơn lập ra để giao dịch bán hàng cho khách.
Trước khi bị cơ quan công an phát hiện, Sơn đã bán phụ tùng chế tạo súng cho nhiều người.
Trong đó có Vũ Hảo Quang và Nguyễn Văn Bé, trú tại huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Sau khi mua thiết bị của Sơn đã lắp ráp chế tạo thành súng săn.
Mỗi tháng Sơn thu lời bất chính khoảng 20 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xử phạt Nguyễn An Sơn 40 triệu đồng.
Tạ Văn Vũ và Vũ Hào Quang mỗi người 20 triệu đồng về hành vi sản xuất chế tạo súng săn trái phép.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã chuyển hồ sơ về hành vi vi phạm của Nguyễn Văn Bé cho Công an tỉnh Sóc Trăng xử lý theo thẩm quyền.
Gần 500 kg pháo các loại vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội phát hiện thu giữ vào đêm ngày hôm qua.
Như vậy, liên tiếp trong những ngày gần đây, lực lượng chức năng tại các địa phương đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo từ biên giới vào nội địa nước ta để tiêu thụ.
Trong khi làm nhiệm vụ, các trinh sát phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29D 30565 đang bốc dỡ hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có 6 bao tải chứa 180 hộp pháo với trọng lượng là 235 kg.
Lái xe Nguyễn Văn Hùng khai nhận.
Đang giao số hàng trên cho Nguyễn Thị Nga.
Ngay lập tức cơ quan công an đã tạm giữ đối tượng Nga cùng số tang vật có liên quan, đồng thời thực hiện khám xét nơi ở của Nga và tiếp tục thu giữ thêm 239 kg pháo do Nga cất giấu tại nhà người thân ở huyện Gia Lâm.
Tổng số pháo thu giữ là 492 kg các loại.
Được biết đối tượng Nga từng có tiền án mới được tha tù trở về địa phương.
Toàn bộ số pháo nói trên, Nga mua gom với số tiền là 50 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Làm rõ.
Gần 200 cây thuốc lá ba số 5, gần 420 kg hàng dệt may và đồ trang sức, gần 200 kg máy sấy, đầu sạc điện thoại và dụng cụ nhà bếp, trên 70 kg quạt điện và màn loa có xuất xứ từ Trung Quốc.
Đây là tang vật của vụ vận chuyển hàng lậu vừa bị bắt giữ tại Quảng Nam.
Số hàng hóa trên được vận chuyển trên xe ô tô biển số 29C 60895 của.
Công ty Bưu chính Việt Nam do lái xe Ngô Văn Tuấn, thường trú tại xã Vân Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam điều khiển.
Lái xe cho biết được chủ hàng thuê sở số hàng trên từ Hà Nội vào tiêu thụ tại các tỉnh miền Trung.
Toàn bộ số hàng hóa nói trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Quảng Nam đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và toàn bộ số hàng nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi trong bản tin 113 online cập nhật phát sóng vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay.
Còn bây giờ, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với chị Bích Liên và chị Thu Thủy.
Cảm ơn biên tập viên Vi Anh với những thông tin mà chị vừa cung cấp cho khán giả NTV. Cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Thái Nguyên đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Công an huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dẫn, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Nghinh Tường, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 0,5 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên là đối tượng Vũ Xuân Phương, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Đắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cao 1m73, da trắng, sống mũi thẳng, dái tay trúc và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi mắt phải.
cũng phạm tội trộm cấp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã phổ yên tỉnh thái nguyên là đối tượng vũ xuân phương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn hậu khẩu thường trú tại xã đắc sơn thị xã phổ yên tỉnh thái nguyên
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.